Tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực cùng đoàn công tác của Văn phòng Chính phủ.
Đã đến thăm và trao học bổng khuyến học cho các cháu học sinh nghèo hiếu học.
Trao quà cho các thầy cô giáo vượt khó và các hộ nghèo thuộc các xã biên giới huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Tổng phần quà và học bổng trị giá gần 3 tỷ 850 triệu đồng.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công đoàn Cục Hành chính Quản trị 2, Văn phòng Chính phủ cho biết.
Gần 20 năm qua, chương trình Về nguồn của Văn phòng Chính phủ nói chung và Cục Hành chính Quản trị 2.
Đã thực hiện nhiều hoạt động hữu ích như tặng quà tình thương cho đồng bào nghèo.
Trao học bổng quà tặng cho các cháu học sinh dân tộc có hoàn cảnh khó khăn vùng nông thôn biên giới.
Nhằm tri ân sự đóng góp của quân dân trong các vùng kháng chiến cũ trong các thời kỳ chống Pháp, Mỹ cứu nước.
Trước sự quan tâm chăm lo đó, lãnh đạo huyện Tân Biên khẳng định đây là nguồn động viên giúp các em học sinh khó khăn.
Có điều kiện tiếp tục đến trường, người dân yên tâm phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.